Trong khi đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội vừa có báo cáo về kết quả đánh giá cấp độ dịch.
Trong phòng chống dịch COVID-19, các tiêu chí 1 và 2 cập nhật cho đến sáng ngày 12 tháng 11.
Hiện thành phố ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch COVID-19, cùng với đó 30 quận huyện thị xã ở cấp độ 2.
Xã phường ở cấp độ 2, tăng 29 xã phường so với công bố 6 ngày trước đó.
Xã phường ở cấp độ 1, giảm 40 xã phường, 4 xã phường ở cấp độ 3, tăng thêm một phường.
Và có duy nhất phường Phú Đô ở quận Nam Từ Liêm là ở cấp độ 4.
Thực hiện quyết định của Bộ Y tế về việc ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế.
Thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ, ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, CDC Hà Nội đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn thành phố.
Với tiêu chí 1 về tỷ lệ mắc mới tại cộng đồng, dân số, thời gian.
Tiêu chí 2 về độ bao phủ vaccine.
Hiện tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố là 98%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 65 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine là 61.
Chưa đạt tỷ lệ tối thiểu là.